Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi những tin vắn đáng chú ý trong bản tin nhanh thời sự 120 giây của chúng tôi. Thông tin về vụ cháy lớn vào 22 giờ tối ngày hôm qua trên địa bàn thành phố Thanh Hóa sẽ mở đầu.
Ngày hôm nay, sau 5 giờ nỗ lực chữa cháy, đến 3 giờ sáng nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thanh Hóa đã dập tắt vụ hỏa hoạn tại kho bãi của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xây dựng Đông Bắc.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thanh Hóa đã điều động nhiều xe cứu hỏa cùng gần 100 chiến sĩ tới hiện trường.
Tuy nhiên do kho bãi bị khóa, ngọn lửa bốc cao, bên trong có nhiều hàng hóa dễ bắt lửa khiến công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Trong quá trình chữa cháy, một số chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã bị thương nhẹ.
Thống kê ban đầu, vụ hỏa hoạn đã gây thiệt hại cho công ty hàng tỷ đồng. Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được các lực lượng chức năng tiến hành điều tra làm rõ.
Liên quan tới vụ cháy diễn ra tại trung cư CT4, khu đô thị Sa La, cùng với việc khẩn trương làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Thì Chủ tịch thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các ban ngành chức năng tổ chức kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy toàn bộ nhà chung cư.
Tại khu đô thị này.
Theo đó, cảnh sát phòng cháy chữa cháy cần xem xét trách nhiệm của đơn vị cá nhân liên quan, tổ chức kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Toàn bộ tòa nhà trung cư tại khu đô thị Sa La, kịp thời phát hiện các tồn tại, báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội trước ngày 15 tháng 11.
Ngoài ra, thành phố cũng yêu cầu cảnh sát phòng cháy chữa cháy phối hợp với công an thành phố tăng cường thanh tra kiểm tra việc chấp hành quy định pháp luật.
Về phòng cháy chữa cháy tại những cơ sở trọng điểm như trung cư cao tầng, chợ, trung tâm thương mại, bến xe.
Các cơ sở không đảm bảo an toàn cần phải đình chỉ hoạt động.
Gần 700 học sinh của trường Trung học phổ thông Thuận An, thị trấn Thuận An, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế đã phải di rời khẩn cấp.
Vì ngôi trường có biểu hiện lún sâu và có nguy cơ sụp đổ bất cứ lúc nào.
Nguyên nhân là do bị nước mặn xâm thực thời gian dài dẫn tới khả năng chịu lực của các trụ này rất thấp.
Có nguy cơ sập đổ bất cứ lúc nào, đặc biệt trong điều kiện mưa bão cận kề.
Hiện nhà trường phải đóng cửa khu nhà 3 tầng của trường, chuyển gần 700 học sinh sang học tạm tại các khu nhà hội trường.
Phòng thực hành hoặc tận dụng lối đi, hành lang, tiền sảnh, nhà xe để tổ chức lớp học.
Bản tin tiếp tục với những tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn cùng sự phản ánh của quần chúng nhân dân, vào 5 giờ 45 phút sáng nay.
Các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Điện Biên đã phá thành công điểm bán lẻ ma túy gây bức xúc trong dư luận.
Tại nhà đối tượng Lò Văn Trinh ở bản Na 2, xã Pomlot, huyện Điện Biên.
Vào thời điểm trên, khi tổ công tác ập vào đã phát hiện nhiều đối tượng nghiện đang có hành vi mua bán sử dụng ma túy tại đây.
Khi các đối tượng bỏ chạy, tổ công tác đã khống chế và bắt giữ Lò Văn Trinh.
Qua kiểm tra phát hiện dưới nền nhà đối tượng có một cục heroin trọng lượng khoảng gần 100 gram.
Tại cơ quan công an, bước đầu Trinh khai nhận.
Số ma túy trên được Trinh mua tại khu vực biên giới, mang về vừa sử dụng vừa để bán kiếm lời.
Hiện vụ án đang tiếp tục được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đấu tranh mở rộng.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã bắt quả tang nhóm đối tượng đang tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra tại số nhà 121 B2 La Sơn Phu Tử, phường 6, thành phố Đà Lạt.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng.
Bắt quả tang 5 đối tượng đều trú tại Đà Lạt đang tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 10 gói ni lông nhỏ, 4 gói ni lông lớn chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy đá, hai mã tấu, nhiều điện thoại di động các loại và dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Được biết toàn bộ số ma túy trên là của Nguyễn Tuấn Phước, trú tại địa chỉ trên, là con nghiện lâu năm.
Hiện cả năm đối tượng đang được tạm giữ để tiếp tục điều tra.
Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với đội quản lý thị trường thành phố Lào Cai kiểm tra hành chính và thu giữ nhiều công cụ hỗ trợ.
Đồ chơi nguy hiểm tại khu vực chợ tạm Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Kiểm tra tại quầy hàng số 237 chợ Cốc Lếu do Trần Thị Thêm làm chủ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện một thùng hàng gồm 2 bình xịt hơi cay, 7 dùi cui điện.
Mà Trần Thị Thêm đang đóng để chuẩn bị giao cho khách.
Mở rộng kiểm tra, tổ công tác còn phát hiện và thu giữ 8 gậy ba khúc bằng sắt, 7 kiếm dài.
Dao các loại, 5 bật lửa hình súng, 600 điếu thuốc lá xì gà do nước ngoài sản xuất.
Súng bắn đạn bi sắt. Toàn bộ số hàng trên đều không có giấy tờ hợp pháp.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản thu giữ và xử lý theo quy định của pháp luật.